Ý nghĩa nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, không quên công ơn xương máu của thế hệ cha anh đã hy sinh, cống hiến vì độc lập tự do cho dân tộc.
7 ngày đêm mắc kẹt dưới vực sâu bãi sùng cỏ, cơ thể dần như đã kiệt sức giữa thời tiết mưa lạnh, tưởng chừng như hy vọng sống sót đã không còn.
Vâng, đó là những gì mà phượt thủ Bùi Lê Xuân Huy sinh năm 1996, trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trải qua sau khi bị nạn trong hành trình khám phá đèo Hải Vân từ ngày
Cho đến rạng sáng ngày 8 Tết Nguyên đán vừa qua. Và hành trình giải cứu nạn nhân là một câu chuyện vô cùng cảm động.
Về tinh thần quả cảm của những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Em đang nằm thì mấy anh mới nghe tiếng các anh kêu là "Huy ơi, Huy ơi", thì lúc đó là em mới biết là mấy anh tới rồi. Thì lúc đó em ráng em gồng lên em mới báo cho mấy anh đó.
Để em biết thì khi mà em thấy có một cái anh đầu tiên tới thì em rất là mừng.
Em gán nhựa trà đá thôi.
Thì cái anh bắt đầu mới đút đồ ăn, đút bánh, rồi mì gói đồ cho em, với lại chùm áo khoác với lại chùm mền giữ ấm cho em.
Lúc đó thì kiểu em rất là vui.
Em không biết, giống như là mấy anh cứu sống, cứu em thêm một mạng.
Gần 3 tiếng đồng hồ tìm kiếm.
Khi phát hiện được chiếc xe của nạn nhân.
Chúng tôi cũng thấy niềm hy vọng đã dâng lên cho anh em.
Tạo thêm một cái động lực cho anh em là có cái tinh thần tiếp tục.
Và theo cái khu vực đã xác định trước, chúng tôi tiếp tục 2 tiếng đồng hồ.
Và băng rừng, lội suối và qua những cái đá nguy hiểm.
Chúng tôi cuối cùng là tiếp cận được bệnh nhân trong điều kiện là bất tỉnh và đa chấn thương.
Người không còn hoạt động, chỉ còn hơi thở.
Và người là tê tái lạnh.
Vì vậy chúng tôi tiến hành.
Hô hấp, sưởi ấm và bồi bổ những thực phẩm chức năng để cho nạn nhân dần dần hồi phục.
Và chúng tôi là tập trung toàn bộ lực lượng cũng như sự hỗ trợ các lực lượng khác.
Đưa nạn nhân từ ngay địa điểm mỏm đá đó và lên tới cano.
Với điều kiện sóng gió được an toàn.
Một niềm vui rất là phấn khởi.
Dù rằng mệt mỏi qua một đêm tìm kiếm gió rét, mưa bão.
Nhưng mà anh em chúng tôi cũng thấy ấm lòng.
Vì là đã.
Là làm một cái việc rất là ý nghĩa.
Qua bao nỗ lực, vượt bao hiểm nguy, niềm hạnh phúc to lớn nhất của những người lính làm công tác cứu nạn cứu hộ lúc này.
Đó chính là nhìn thấy nạn nhân được hồi phục.
Và trong giây phút gặp lại, cảm xúc ấy lại dâng trào.
Em nợ cho anh nhiều lắm.
Thì với lại em cũng thấy có lỗi nữa.
Tại vì vừa mới Tết xong nữa.
Thì các anh cũng vừa mới ăn Tết.
Với gia đình xong thì tự nhiên vì em đi một cách vội vã.
Ông tìm hiểu như vậy thôi mà đã khiến cái anh cực khổ.
Không phải một người mà rất nhiều người.
Gia đình mà coi hình á.
Đau xót là thấy là các đồng chí gọi là hy sinh nhiều.
Vừa lạnh vừa mưa giông gió nữa.
Thì thật sự là gia đình rất là cảm động.
Gọi là giống như là Huy được gọi là tái sinh lần thứ hai.
Anh em mà khi xuất phát cũng như khi cứu là chỉ mong muốn là mình tìm được người còn sống.
Vì còn sống là còn tất cả.
Anh em chỉ muốn mình làm ra nhanh nhất để cứu được người.
Còn cái khó khăn vất vả thì những cái đó là cái công việc trách nhiệm phải chịu đựng.
Đặt chữ tâm trong mọi nhiệm vụ, trong bất kỳ tình huống nào.
Người lính làm công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Luôn tự hào về nghề, dù có đối mặt với hiểm nguy, áp lực đến nhường nào.
Bởi khi cứu được tính mạng, tài sản của nhân dân là niềm vui, niềm hạnh phúc to lớn của họ.